Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 6 tháng đầu năm 2019 và triển khai kế hoạch 6 tháng cuối năm.
Tham dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cùng lãnh đạo các bộ ngành và 63 tỉnh thành phố tại các điểm cầu truyền hình trực tuyến.
Thủ tướng chỉ rõ, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã kiểm tra, xác minh, quyết định thu hồi giấy phép hoạt động.
Đối với trung tâm đăng kiểm 9803D tỉnh Bắc Giang do hành vi cấp khống giấy chứng nhận đăng kiểm cho xe kinh doanh vận tải.
Hay như gần đây, báo chí nói nhiều về hiện tượng có những trung tâm đào tạo lái xe dễ tính đến nổi tiếng.
Có cả phương thức bảo đảm thì là đỗ. Các tỉnh, cơ quan liên quan phải chú ý vấn đề này.
Thủ tướng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương đề xuất sửa đổi, bổ sung Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Khung pháp luật quan trọng nhất để xử lý vấn đề đặt ra.

tôi nói tôi đã trao đổi với anh khúc việt hùng này cứ tám mươi mg trên một trăm linh ml máu thì coi như là chuyển hành sự rồi
An toàn giao thông. Quy định hiện nay đã cao rồi nhưng mà chưa đủ răn đe. Tôi nói, tôi đã trao đổi với anh Khuất Việt Hùng này, cứ 80 mg trên 100 ml máu thì coi như là chuyển hình sự. Chứ không phải là hành chính bình thường đâu nữa. Anh uống nó say xỉn mức độ đấy mà.
Hay là nghiện ma túy, nghiện rượu, thu ngay vĩnh viễn bằng lái. Mạnh như thế không chứ?
Thủ tướng yêu cầu cần khẩn trương hoàn thiện nghị định thay thế Nghị định 46.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Đặc biệt là khẩn trương báo cáo lại Thủ tướng nghị định thay thế Nghị định 86 về điều kiện kinh doanh vận tải.
Không chỉ hướng dẫn thực hiện luật phòng chống tác hại.
Rượu bia mà Quốc hội vừa thông qua.
Đã uống rượu bia không lái xe, câu đặt ra rất dễ mà thông qua mấy lần.
Chúng tôi cũng nói rất nặng nề.
Đây, có ông chí đại quốc hội tôi anh Bình thể là mấy ông chí ngồi đây.
Nói ghê lắm.
Thì chúng ta cũng đã được toàn thể Quốc hội biểu quyết lần thứ hai thì tốt.
Thành công, công chí hướng dẫn cái này, thúc đẩy cái này.
Hoàn thiện chương trình giáo dục an toàn giao thông.
Trong hệ thống giáo dục phổ thông, nâng cao giáo trình chất lượng.
Anh Trương Hòa Bình đã nói.
Tôi xin nói với báo cáo đồng chí biết là.
Ở Nhật Bản cách đây 40 năm thì cái tình trạng này.
Nó y như Việt Nam.
Nhưng mà giờ cái giáo dục từ nhỏ, ý thức giao thông người ta rất là tốt.
Cho nên đấy các đồng chí văn hóa, các đồng chí giáo dục.
Không chỉ có ngồi đây chứ không phải chỉ công an quân đội không đâu.
Giáo dục là quan trọng nhất cho các thế hệ để thực hiện nghiêm túc cái chuyện ý thức này.
Thủ tướng yêu cầu khi cấp lại giấy phép lái xe.
Cần ra soát lại việc thực hiện pháp luật, kỹ năng.
Hành vi vi phạm trước đó, yêu cầu đóng cửa cơ sở đăng kiểm.
Hoặc sát hạch lái xe không bảo đảm chất lượng.
Chống tham nhũng tiêu cực trong công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Cụ thể là cảnh sát giao thông không được nhận hối lộ và bao che sai phạm.
Các cơ quan thực hiện công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Công tác trong lĩnh vực xã hội khác cần kiên quyết nói không với tiêu cực, lợi ích nhóm.